hướng tới chào mừng lễ kỷ niệm bảy mươi năm giải phóng thủ đô ngày mười tháng mười năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
1954, mùng 10 tháng 10 2024, kỷ niệm 20 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 2004, 13 tháng 10 2024.
Tại Hà Nội sẽ diễn ra lễ tôn vinh doanh nhân doanh nghiệp Thăng Long năm.
2024. Lễ tôn vinh doanh nhân doanh nghiệp Thăng Long năm 2024 dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 29 tháng 9 năm 2024.
Với chủ đề Doanh nghiệp động lực phát triển kinh tế thủ đô.
Đây là một sự kiện thường niên do Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội tổ chức.
Nhằm ghi nhận những cá nhân, tập thể có thành tích xuất sắc trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Tích cực đóng góp vào hoạt động của hiệp hội và các chương trình an sinh xã hội.
Qua đó lan tỏa giá trị đến cộng đồng doanh nhân doanh nghiệp và góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Năm 2024 dự kiến sẽ có 100 doanh nghiệp, doanh nhân thủ đô được tôn vinh.
Cùng với đó, nhiều danh hiệu cao quý cũng sẽ được trao tặng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng cho biết đang đề nghị Vietnam Airlines nghiên cứu tăng tần suất các chuyến bay đi và đến.
Từ sân bay Liên Khương, Nội Bài, Liên Khương, Tân Sơn Nhất để phục vụ tốt hơn nhu cầu đi lại của người dân và du khách.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề xuất Vietnam Airlines phục hồi các đường bay trước đây.
Từ Liên Khương đi các địa phương như Đà Nẵng, Cần Thơ, Huế, Vinh, Phú Quốc.
Bên cạnh mở lại các đường bay nội địa đã.

Đề xuất hãng bay nghiên cứu mở mới, khai thác các đường bay quốc tế từ Liên Khương.
Tới các thị trường trọng điểm, tiềm năng nhằm kích cầu lượng khách du lịch quốc tế như Hàn Quốc.
Trung Quốc, Thái Lan hay Malaysia.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng, những năm gần đây, số lượng chuyến bay của Vietnam Airlines.
Đến và đi từ cảng hàng không sân bay Liên Khương giảm, chưa đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân và du khách.
Tại thời điểm hiện nay, chỉ còn hai đường bay nội địa là Đà Lạt Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt Hà Nội. Với tiềm năng lợi.
chúng tôi đang gia trăng những giá trị của nhiều loài nuôi và thay vì nuôi chúng tôi còn trồng nữa
Đã đặt mục tiêu sẽ nhân rộng các chuỗi liên kết và phát triển nuôi biển theo quy mô công nghiệp. Sau thời gian hoàn tất các thủ tục giấy tờ, công ty đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh giao diện tích mặt nước nuôi biển để tăng cường đầu tư và mở rộng quy mô vùng nuôi. Chúng tôi nuôi đa tầng bằng những cái hệ lồng nổi HDPE, giàn nổi HDPE và phao nổi HDPE. Trên một cái hệ như thế thì hệ sinh thái như vậy thì chúng tôi đang gia tăng những cái giá trị của nhiều loài nuôi và thay vì nuôi chúng tôi còn trồng nữa. Và đó chính là những cái điều mà chúng tôi sẽ tăng được sản lượng và tăng được cái giá trị cho.
Quảng Ninh có hơn 6.100 km vuông mặt biển với ngư trường khai thác rộng lớn.
Với nhiều loài thủy hải sản có giá trị cao, tạo ra cơ hội lớn cho ngành nuôi trồng.
Và đánh bắt phục vụ xuất khẩu, chế biến thực phẩm giá trị cao.
Đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã quy hoạch 45.000 ha mặt nước.
Và là địa phương đầu tiên của cả nước.
Quy hoạch thí điểm giao diện tích mặt nước nuôi biển.
Mở ra cơ hội cho các doanh nghiệp đầu tư phát triển kinh tế biển, làm giàu từ biển.
Khó khăn trước nhất, trăn trở nhất của các hộ nuôi chúng tôi là về cái cơ chế chính sách pháp lý.
Để giao đứng chủ những diện tích nuôi thì vừa rồi đã được giải quyết.
Đã được tỉnh và địa phương thì là đã cấp sổ mặt nước.
Chúng tôi thì tới nay là yên tâm công tác, yên tâm đầu tư.
Với đường bờ biển dài hơn 250 km với hơn 40 ha bãi triều, gần 19 ha rừng ngập mặn.
Quảng Ninh đang đẩy nhanh tiến độ giao diện tích mặt nước để nuôi trồng thủy sản.
Đáng chú ý, trong 2 năm đầu thực hiện đề án nuôi biển quốc gia.
Tỉnh Quảng Ninh đã chuyển đổi hơn 1 triệu phao xốp thành thau nhựa thân thiện với môi trường.
Và thành lập mới hơn 120 hợp tác xã nuôi trồng thủy sản.
Quảng Ninh cũng ban hành nhiều chủ trương chính sách.
Trong đó quy hoạch hơn 45.000 ha khu vực cho nuôi biển.
Là những bước đi đầu tiên mở ra cơ hội lớn cho ngư dân Quảng Ninh thay đổi tư duy nuôi trồng thủy sản.
Lễ hội Sâm và Hương liệu Dược liệu Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024 vào sáng ngày 17 tháng 5. Lễ hội sâm và hương liệu dược liệu quốc tế lần đầu tiên được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5.
Với hy vọng tạo sân chơi cho cộng đồng quốc tế.
Các nước sẽ luân phiên nhau đăng cai tổ chức nhằm nâng cao giá trị của ngành này.
Ngoài ra, lễ hội chính là cơ hội để mọi người có thể tiếp cận, trải nghiệm với các sản phẩm hàng hóa sâm.
Và hương liệu dược liệu đa dạng chất lượng, đồng thời tăng cường kết nối.
Thúc đẩy giao lưu thương mại, góp phần thắt chặt mối quan hệ tốt đẹp giữa Việt Nam nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng với các nước.
Sở Ngoại vụ chia sẻ, đã có 13 đoàn khách quốc tế như Hoa Kỳ, Canada, Brazil, Hàn Quốc, Nhật Bản tham dự.
Trong nước có 20 tỉnh thành của Việt Nam tham gia, trong đó có tổng cộng 135 doanh nghiệp tham gia.
Lễ hội với quy mô 32 gian hàng thương mại quốc tế, 25 gian hàng triển lãm địa phương.
Với gần 70 sản phẩm từ sâm tươi và các sản phẩm chế biến từ sâm.
Gần 40 gian hàng ẩm thực Việt Nam quốc tế. Tối ngày
7 tháng 5, Hiệp hội Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc lễ hội bánh mì Việt Nam lần thứ hai năm 2000.
Tại công viên Lê Văn Tám, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh với chủ đề là bánh mì Việt Nam, giá trị ẩm thực thế giới.
Nhằm xây dựng sản phẩm du lịch phục vụ cho cộng đồng và du khách, vừa góp phần quảng bá bánh mì Việt Nam.
Lễ hội năm nay có 85 đơn vị tham gia với hơn 130 gian hàng gồm các thương hiệu bánh mì nổi.
Tiếng trên 50 năm, tiệm bánh mì, nhà hàng phục vụ món ăn kèm bánh mì, nhà cung cấp nguyên liệu.
Gia vị, thiết bị phục vụ cho công nghệ làm bánh mì.
Điểm nhấn của lễ hội năm nay là không gian trưng bày các dụng cụ, hình ảnh, bài viết về bánh mì Việt Nam.
Qua các thời kỳ, tái hiện hình ảnh bánh mì xưa và nay, bức tường nguyên liệu gia vị làm bánh mì.
Nhằm giúp du khách trong và ngoài nước được trải nghiệm và hiểu thêm về lịch sử, hình thành và phát triển bánh mì Việt Nam.
Trong 3 ngày từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 5 diễn ra lễ hội, ban tổ chức còn thực hiện các hoạt động như.
Chương trình khởi nghiệp từ xe bánh mì dành cho phụ nữ và học viên ngành bánh.
Các hoạt động văn hóa văn nghệ liên tục diễn ra tại sân khấu, các buổi giới thiệu trải nghiệm chế biến bánh mì.
Từ bột gạo ngũ cốc kết hợp với nông sản Việt, phục vụ cho cộng đồng và du khách.
Vừa góp phần quảng bá bánh mì Việt Nam.
Thưa quý vị, dân tộc Lự thuộc một trong những dân tộc thiểu số.
Có dân số dưới 10.000 người sinh sống, chủ yếu ở Lai Châu.
Đồng bào Lự có đời sống văn hóa phong phú, đa dạng và mang những nét đặc trưng riêng.
Trong những năm qua, cùng với việc quan tâm đầu tư sinh kế để giúp cho bà con vươn lên phát triển kinh tế.
Tỉnh Lai Châu còn quan tâm, chú trọng lồng ghép các chương trình, dự án hỗ trợ bà con lưu giữ.
Phát triển nghề truyền thống như là dệt thổ cẩm, đan lát.
Qua đó thì góp phần lưu giữ nghề truyền thống của đồng bào dân tộc Lự nơi đây, nơi ở cao nguyên Tây Bắc.
Trải qua bao thế hệ từ đời này sang đời khác, nhưng đồng bào dân tộc Lự ở Lai Châu.
Luôn biết giữ gìn, phát huy tốt nghề truyền thống đan lát của mình.
Thế hệ trước truyền cho thế hệ sau, luôn quan tâm nhắc nhở con cháu gìn giữ nghề truyền thống mà cha ông để lại.
Dân tộc Lự chúng tôi ấy, về truyền thống đan lát là nhiều cái loại đan lát.
Ví dụ hiện tại bây giờ thì cũng đang lát lu cửa này, đang lát giọ này.
Cái nghề này là hiện tại bây giờ chúng tôi vẫn lưu truyền, không thể cho mất được cái nghề đan lát này.
Đồng bào dân tộc Lự không chỉ cần cù lao động sáng tạo trong lao động, sản xuất.
Bà con còn luôn nêu cao tinh thần đoàn kết, gìn giữ các nét văn hóa, các nghề truyền thống của dân tộc mình.
Nổi bật đó là nghề dệt thổ cẩm và nghề đan lát.
Việc duy trì nghề đan lát không những mang lại cho đồng bào dân tộc Lự.
Những giá trị văn hóa tốt đẹp mà còn phục vụ đắc lực trong cuộc sống.
Mỗi sản phẩm đan lát của người Lự không chỉ đẹp mà còn tiện dụng và vẫn còn được sử dụng trong cuộc sống ngày nay.
Đối với nghề đan lát của đồng bào thì trên cơ sở là cơ bản là các cái cụ cao niên đã có tuổi.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đang thông qua các cái buổi sinh hoạt của thôn bản cũng như là các cái hội thi.
Thì chúng tôi cũng tuyên truyền quảng bá tới các lớp trẻ.
Cũng như là người dân giữ gìn những cái truyền dạy lại những cái nghề của đan lát này.
Với những nét độc đáo riêng có về văn hóa và nghề truyền thống của đồng bào dân tộc Lự nơi đây.
Đã tạo điểm nhấn trong phát triển du lịch cộng đồng tại địa phương.
Thu hút nhiều du khách trong nước và quốc tế đến tham quan.
Đồng thời góp phần làm đa dạng thêm sắc màu văn hóa của đồng bào dân tộc tỉnh Lai Châu. Bây giờ là những thông tin đáng chú ý trên các
1,5 triệu đồng một kỹ năng với hình thức thi chọn gói. Phía trung tâm sẽ đăng ký thi cho cả người đi thi và người thi hộ.
Bố trí cả hai ngồi cạnh nhau trong phòng thi.
Và đến ngày thi thì người đi thi vẫn phải có mặt để xác nhận thi và hoàn tất thủ tục thi.
Bên trong phòng thi thì cũng sẽ có giám thị hỗ trợ.
Theo bài viết xuất khẩu sầu riêng, bao giờ có bộ tiêu chuẩn quốc gia?
Trên báo Tiền Phong, việc thiếu kiểm soát chất lượng và tiêu chuẩn sản xuất.
đang khiến cho sầu riêng mà đang xuất khẩu
sầu riêng là loại trái cây mang lại giá trị xuất khẩu tỷ đô la mỹ của việt nam thời gian qua
Phải đối mặt với nỗi lo về việc có thể tạm dừng xuất khẩu.
Dù sầu riêng là loại trái cây mang lại giá trị xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Nhưng có một thực tế là quá trình sản xuất tại các hợp tác xã hiện rất bát nháo.
Ngay cả người trồng sầu riêng lâu năm cũng rơi vào thấp thỏm.
Theo các doanh nghiệp thì sầu riêng Việt Nam đang thua Thái Lan cả về chất và lượng.
Đồng thời khó xây dựng được thương hiệu do thiếu quy trình sản xuất đồng bộ, thống nhất.
Bộ Xây dựng vừa có đề xuất 7 trường hợp phải đánh lại số nhà.
Việc này có nên thống nhất cả nước?
Làm sao để mỗi lần điều chỉnh số nhà ít gây xáo trộn đời sống của người dân?
Để trả lời các câu hỏi này thì bài viết Rối rắm số nhà sẽ được hóa giải.
Trên báo Tuổi Trẻ đã ghi nhận thực tế và ý kiến xung quanh việc này.
Theo người dân và các chuyên gia, Bộ Xây dựng cần phải khảo sát thực tế kỹ hơn.
Nghiên cứu về tập quán, địa hình, thói quen cùng lịch sử đánh số nhà các đô thị.
Để xây dựng thông tư sát với tình hình thực tế và bảo đảm được sự ổn định về số nhà.
Địa chỉ bất động sản cho người dân.
Những chỗ nào đã có số nhà cũ quen dùng ổn định rồi thì nhất quyết không thay đổi.
Những trường hợp bắt buộc phải đổi số nhà cũng phải dựa trên nguyên tắc đó.
Giá căn hộ tập thể cũ tăng, cần thận trọng khi mua là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Trên báo Hà.
Nội mới số ra ngày hôm nay.
Nằm ở những vị trí đắc địa có nhiều tiện ích bao quanh, giao thông thuận tiện.
Nên căn hộ tại các khu tập thể chung cư cũ ở Hà Nội luôn có giá cao.
Thời gian gần đây, giá bán các loại căn hộ này càng được đẩy lên.
Khi mà nhiều người có nhu cầu đầu tư chờ các khu chung cư cũ được cải tạo xây dựng lại.
Song các chuyên gia khuyến cáo là người mua cần thận trọng khi mua những căn hộ tập thể cũ.
Dù mới chỉ bắt đầu mùa mưa, thế nhưng là nhiều điểm ngập mới đã phát sinh.
Tình trạng ngập úng nhiều tuyến đường huyết mạch của thành phố Hồ Chí Minh đã bị thất thủ do kẹt xe.
Khiến cho việc đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Theo bài viết nan giải bài toán hễ mưa là ngập trên báo Đại Đoàn Kết.
Ngoài nguyên nhân do mưa lớn thì nhiều công trình chống ngập của thành phố Hồ Chí Minh.
Còn đang thi công dang dở cũng là một phần nguyên nhân khiến cho tình trạng ngập úng.
Chưa thể giải quyết được căn cơ khi mà mùa mưa đã chính thức bắt đầu.
Nhức nhối nhất là công trình dự án giải quyết ngập do.
Khu vực Thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu.
Giai đoạn 1 có nguy cơ tăng vốn từ gần 10.000 tỷ đồng lên 14.398 tỷ đồng.
do chậm tiến độ.
Nằm trong quần thể khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Khu mộ bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thuộc địa phận.
Xã Nam Giang, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Đây là nơi lưu giữ 3 phần mộ của người thân gia đình Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đó là bà nội, em trai và thân mẫu của người.
Khu mộ bà Hoàng Thị Loan là công trình văn hóa đã đi vào đời sống tâm linh của người dân Việt Nam.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với người đã có công sinh thành.
Nuôi dưỡng người con ưu tú của đất nước Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và là nơi thể hiện công tác giáo dục truyền thống đối với thế hệ trẻ hôm nay và mai sau.